Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 7 tháng 5 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Hôm nay ngày 7 tháng 5, kỷ niệm 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Bước đột phá trong công tác tạo nguồn cán bộ ở Yên Bái.
Trong phần tin quốc tế, toàn bộ nghi phạm trong vụ đánh bom ở Sri Lanka đã bị bắt giữ hoặc chết.
venezuela cáo buộc mỹ đã bắt giữ hoặc chết

Sau âm mưu đảo chính.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 7 tháng 5 năm 1954 đã đi vào lịch sử của dân tộc Việt Nam và thế giới.
Với chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Đó là thắng lợi vĩ đại của nhân dân ta và cũng là thắng lợi chung của tất cả các dân tộc bị áp bức trên thế giới.
Tạo ra bước ngoặt lịch sử, làm thay đổi cục diện chiến tranh, kết thúc 9 năm trường kỳ.
Kháng chiến chống thực dân Pháp, buộc thực dân Pháp phải ký hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Đông Dương.
Kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tối qua ngày 6 tháng 5 tại Nghĩa trang Liệt sĩ A1, phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Tỉnh đoàn Điện Biên đã tổ chức dâng hương, thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ nhân kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
10 năm thành lập tỉnh và 70 năm thành lập Đảng bộ tỉnh.
Tại buổi lễ, 500 đoàn viên thanh niên đại diện cho hơn 162.000 đoàn viên thanh niên các dân tộc trong tỉnh.
Cùng đại diện lãnh đạo các sở ngành, đoàn thể, đơn vị trên địa bàn đã đặt vòng hoa ở đài tưởng niệm, thắp nến và dâng hương lên các phần mộ liệt sĩ.
Tại nghĩa trang, tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, tuổi trẻ các dân tộc tỉnh Điện Biên nguyện cùng đoàn kết phát huy truyền thống Điện Biên Phủ anh hùng.
Bất khuất của thế hệ cha anh, nguyện ra sức thi đua học tập, rèn luyện, lao động sản xuất, công hiến trí tuệ, sức trẻ.
Tích cực xây dựng giá trị hình mẫu thanh niên Việt Nam thời kỳ mới, hăng hái tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Xung kích tình nguyện xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là thắng lợi vĩ đại của nhân dân ta và cũng là thắng lợi chung của tất cả các dân tộc bị áp bức trên thế giới.
Tạo ra bước ngoặt lịch sử, làm thay đổi cục diện chiến tranh, kết thúc 9 năm trường kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp.
Buộc thực dân Pháp phải ký kết Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Đông Dương.
Đây cũng là sự kiện quan trọng ghi dấu sự trưởng thành lớn mạnh của quân đội nhân dân Việt Nam.
Có thể thấy rằng không chỉ là súng đạn, xe tăng, máy bay chiến đấu sẽ làm nên chiến thắng.
Mà là niềm tin mới mang lại sức mạnh giúp cho dân.
Tộc Việt Nam chiến đấu kiên cường để vượt qua mọi gian lao trắc trở, để giành được chiến thắng, bất kể kẻ thù đó có mạnh thế nào.
Trong thời đại Hồ Chí Minh, cụ thể hơn là trong chiến dịch Điện Biên Phủ, chân lý đó càng được minh chứng rõ ràng hơn.
Ngã ba Cò Nòi là nơi giao nhau giữa quốc lộ 37 và quốc lộ 6, thuộc địa phận xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Được đánh giá là một yết hầu mà địch quyết liệt ngăn chặn, hòng cắt đứt con đường vận tải, tiếp tế về mọi mặt của hậu phương miền Bắc cho chiến trường Điện Biên Phủ.
Tại ngã ba Cò Nòi, mỗi ngày thực dân Pháp đã ném xuống đây 69 tấn bom các loại. Giai đoạn ác liệt, cứ 13 phút địch lại ném bom một lần.
Ác liệt là vậy, nhưng kỳ diệu thay, con đường vận tải tiếp tế của ta ở ngã ba Cò Nòi vẫn không bị cắt đứt. Những chuyến xe vẫn đều đặn ra vào.
Điều phi thường có được là do sức mạnh của một niềm tin son sắt của cán bộ, chiến sĩ, thanh niên xung phong và nhân dân.
Tin vào Đảng, tin vào Bác Hồ, vào tài chỉ huy của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, tin vào ngày chiến thắng.
Lúc bây giờ thì tuổi hãy còn trẻ lắm, 16, 17 tuổi đã đi. Theo tiếng gọi của Đảng, của Bác, chúng tôi đi cứu nước.
Chúng tôi là thanh niên có bầu máu nóng và yêu.

Thế cho nên chúng tôi không ngần ngại gì cả. Trong thời thời gian mà chiến dịch Điện Biên ở tại Cò Nòi thì rất ác liệt.
Ngày ngủ đêm đi, không có một cái đèn pin nào cả.
Thế mà thanh niên xung phong chúng tôi thì ở trong rừng già làm những con đường xương cá.
Nghĩa là trăm trăm nghìn đường. Thế thì giặc đánh đoạn này thì lại sang.
Kéo pháo ra khi chuyển từ đánh nhanh giải quyết nhanh sang đánh chắc tiến chắc cũng lại là một phép thử của niềm tin.
Chỉ có sự bền bỉ và kiên tâm, chỉ có niềm tin đủ mạnh mẽ mới mang đến phần thưởng ngọt ngào cho những chiến binh thực thụ.
Dịch kết thúc ngày 7, chiều ngày 7 tháng 5 thì chúng tôi vô cùng là sung sướng, vô cùng là phấn khởi. Tất cả chúng tôi nhảy lên vui mừng hò reo. Lúc bây giờ lòng chảo Điện Biên này tiếng hò reo phải nói rằng vang dội át vào trong vách núi.
Trong cuộc đấu tranh lâu dài, gian khổ, đầy thử thách khắc nghiệt vì độc lập, tự do của Tổ quốc.
Nhân dân một lòng sắt đá, tin yêu theo Đảng, theo Bác, dành dụm từng bát gạo.
Sẻ chia từng manh áo, thậm chí hy sinh cả thân mình để chở che, nuôi dưỡng cán bộ cách mạng.
Hàng vạn bà mẹ đã dâng hiến cho Tổ quốc những người ruột thịt thân yêu.
Niềm tin sắt son đã tạo thành sức mạnh thác lũ, đập tan kẻ thù xâm lược hùng mạnh và hung bạo.
Làm nên những chiến công hiển hách.
Năm năm, một khoảng thời gian thật dài kể từ chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Nhưng những chiến tích của cuộc chiến vẫn còn đó như một chứng nhân lịch sử mà mỗi khi du khách đến tham quan.
Thành phố Điện Biên đều không thể bỏ qua.
Đó cũng chính là những hình ảnh làm sống lại những trang sử hào hùng.
Để những thế hệ mai sau, những người chưa từng biết đến chiến tranh, thêm trân trọng và gìn giữ truyền thống quý báu của cha anh.
Trận tiến công cứ điểm đồi A1 là một trong những trận đánh oanh liệt nhất của quân và dân ta trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Vì có vị trí quan trọng nên thực dân Pháp phòng ngự rất kỹ lưỡng.
Do vậy trong đợt tiến công lần một, ta đã phát động 4 đợt tiến công liên tục mà cũng chỉ chiếm được một nửa đồi.
Ta đã phải bí mật đào một đường hầm.
Đặt khối thuốc nổ nặng 960 kg và cho điểm hỏa vào đêm ngày 6 tháng 5 năm 1954.
Vụ nổ đã thổi bay lô cốt địch phía trên, gây chấn động toàn tuyến phòng thủ của địch trên đồi A1.
Qua 39 ngày đêm chiến đấu ác liệt, đến sáng bảy tháng 5 năm 1954, ta đã làm chủ hoàn toàn cứ điểm A1.
Năm năm trôi qua, chiến tích oanh liệt vẫn còn đó, nhưng đến nay đã có một diện mạo khác điểm tô cho khu di tích.
Căn hầm của Đờ Cát nằm ở trung tâm lòng chảo Điện Biên Phủ.
Trong chiến dịch, hầm là phòng làm việc và nghỉ ngơi của Bộ Chỉ huy Tập đoàn Cứ điểm Điện Biên Phủ.
Đúng 17 h 30 phút ngày bảy tháng 5 năm 1954, đồng chí Tạ Quốc Luật, đại đội trưởng đại đội 360, trung đoàn 209, đại đoàn 312.
Dẫn đầu đơn vị chiếm hầm Đờ Cát, bắt toàn bộ bộ chỉ huy tập đoàn cứ điểm ra hàng, kết thúc chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Tôi rất xúc động khi mà được đến đây nhìn thấy thực tế.
Ngày xưa thì có được học cái hầm Đờ Cát này ở cấp 1 ấy, nhưng mà những cái đấy chỉ là mình học trong lý thuyết thôi, còn là chưa đến tận nơi.
Hôm nay là mới được đến đây để xem tận mắt và thấy là một sự lịch sử của mình rất là hào hùng.
Nhiều năm nay, chiến tích của chiến dịch Điện Biên Phủ đã và luôn là di tích lịch sử quý giá của tỉnh Điện Biên.
Thu hút đông đảo nhân dân cả nước cũng như du khách quốc tế. Chúng ta đến với di tích, đến với bảo tàng, đến với các văn hóa, cơ sở văn hóa lịch sử và cách mạng thì thông qua chúng ta coi như đấy là môi trường trực quan để cái.
Giữa Điện Biên Phủ, ở vị trí cao nhất, trang trọng nhất là tượng đài chiến thắng.
Tượng đài là biểu tượng cho sự thắng lợi của chính nghĩa, biểu tượng cho sức mạnh, sự đoàn kết.
Lòng gan dạ và sẵn sàng hy sinh để bảo vệ Tổ quốc của dân tộc Việt Nam.
Ý nghĩa đó tiếp tục là mạch nguồn nuôi dưỡng mỗi người con Việt Nam hôm nay và mai sau.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá.
Vừa có ý kiến về đánh giá tác động của việc điều chỉnh giá điện.
Cụ thể, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương phối hợp với Tổng cục Thống kê và các cơ quan liên quan.
Tiếp tục theo dõi, đánh giá tác động của việc điều chỉnh giá điện ngày 20 tháng 3 năm 2000.
Đến sản xuất và đời sống của nhân dân theo đúng chỉ đạo tại thông báo số 364 ngày 19 tháng 4 năm 2000.
Của ban chỉ đạo điều hành giá.
Chủ động cung cấp thông tin chính thống kịp thời cho các cơ quan thông tấn báo chí để có thông tin chính thức.
Ổn định tâm lý người dân, doanh nghiệp, không để các đối tượng xấu lợi dụng gây mất trật tự an ninh xã hội.
Để tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông và khắc phục ủn tắc giao thông trong quý 2 năm 2019.
Và thời gian tới, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tiếp tục đôn đốc các bộ ngành địa phương triển khai thực hiện năm an toàn giao thông hai nghìn.
Với chủ đề An toàn giao thông cho hành khách và người đi mô tô, xe máy và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về triển khai giải pháp cấp bách bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới.
Thời gian qua, Tỉnh ủy Yên Bái đã có nhiều đột phá trong công tác cán bộ, như đào tạo cán bộ trẻ ngay từ gốc.
Có thể chưa từng trải qua công tác lãnh đạo quản lý để xây dựng và tạo nguồn cán bộ thuộc diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý.
Theo đó, 240 cán bộ vượt qua 8 vòng.
Sát hạch sẽ được đào tạo, bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng, phương pháp lãnh đạo, quản lý theo đề án 11 của tỉnh.

Trước hết mình phải tìm hiểu xem là họ, mục đích của họ đưa đơn đến địa chỉ nào, có đúng địa chỉ của mà họ cần khiếu kiện không. Trụ sở nhưng mà không phải là một người mà người ta là ba người cơ, ba người kéo đến. Thế thì mình là cán bộ tiếp dân.
Đây là một trong hai lớp đào tạo cán bộ thuộc đề án xây dựng và tạo nguồn đội ngũ cán bộ trẻ thuộc diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2035 của tỉnh Yên Bái dành cho cán bộ trẻ dưới 35 tuổi và cán bộ nữ dân tộc thiểu số tuổi từ 35 đến 45.
Điểm khác biệt là trong số các học viên được đào tạo, bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng, phương pháp lãnh đạo, quản lý, có người mới chỉ là chuyên viên bình thường.
Với cách làm này, Yên Bái muốn tạo sự đột phá về chất lượng cán bộ.
Trong thời gian qua thì công tác quy hoạch cán bộ của tỉnh Yên Bái cũng đảm bảo về cơ cấu, về tỷ lệ nữ, tỷ lệ người dân tộc thiểu số, tỷ lệ trẻ.
Tuy nhiên là chất lượng cũng còn là vấn đề đặt ra.
Để khắc phục tình trạng đó thì tỉnh Yên Bái cũng chỉ đạo xây dựng cái đề án này là khắc phục cái tình trạng đó.
Vừa đảm bảo cơ cấu trẻ, cơ cấu nữ, cơ cấu dân tộc, nhưng mà cán bộ đưa vào quy hoạch là phải đảm bảo chất lượng cả lý luận chính trị và cả thực tiễn.
Tại khóa đào tạo, các học viên sẽ được trang bị thêm về kỹ năng quản trị tại các tập đoàn, doanh nghiệp kinh tế và đi thực tế trong nước và nước ngoài.
Tuy nhiên, hàng năm cán bộ tham gia đề án sẽ được xem xét, đánh giá.
Nếu không đáp ứng yêu cầu đặt ra sẽ bị loại và bổ sung những cán bộ khác có đủ năng lực và phẩm chất.
Và chỉ có 40 học viên xuất sắc trong số 240 cán bộ tham gia khóa đào tạo được lựa chọn đưa đi luân chuyển để cọ sát thực tiễn.
Cái việc quy hoạch cán bộ này cũng chỉ là một trong những bước để đào tạo cán bộ, để quy hoạch cán bộ chứ không phải là vào được đề án.
Các đồng chí vào được đề án là các đồng chí đã chắc chắn là được quy hoạch.
Do đó là đây là những bước gọi là đột phá và khách quan, thực sự khách quan để lựa chọn cán bộ đủ tầm cho phục vụ nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo tôi thì đây là một trong những điểm tích cực của đề án.
Bởi vì khi mà có cái sự cạnh tranh, có sự đánh giá để có thể là để có thể đáp ứng được cái yêu cầu của đề án.
Thì nó cũng sẽ là một cái trong những cái động lực để chúng tôi có thể cố gắng trong cái việc học tập và rèn luyện của mình khi mà tham gia đề án.
Và nâng cao hơn cái trách nhiệm của mình khi mà được lựa chọn đi.
Thăng Long. Hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động vệ sinh an toàn lao động năm 2000.
Hôm nay, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác an toàn vệ sinh lao động năm 2015.
Triển khai nhiệm vụ năm 2019 và phát động hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Trong công nhân viên chức lao động và các cấp công đoàn thủ đô.
Hội nghị diễn ra với sự tham dự của 220 đại biểu công đoàn các cấp và đại diện lãnh đạo một số đơn vị doanh nghiệp.
tại hội nghị tổng kết công tác an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn mười chín
tại hội nghị tổng kết công tác an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn mười tám và phát động hướng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn mười chín
Liên đoàn Lao động thành phố đã công bố quyết định khen thưởng và trao bằng khen cho các cá nhân, đơn vị có thành tích xuất sắc.
Trong việc bảo đảm an toàn vệ sinh lao động, trao tặng 90 suất trợ cấp cho công nhân lao động bị tai nạn lao động.
Và gia đình có công nhân lao động bị tử vong do tai nạn lao động.
Ban Thường vụ Liên đoàn Lao động tp Hà Nội kêu gọi các cấp công đoàn và công nhân viên chức lao động thủ đô.
Nhiệt tình hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2019 với tinh thần nỗ lực phấn đấu.
Và hành động cụ thể thiết thực, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ phát triển kinh tế thủ đô.
Tỷ đồng, đó là con số mà Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội đã tiếp nhận được bước đầu ngay tại chương trình.
Chung sức vì nhân đạo và lễ phát động Tháng Nhân đạo 2019 với chủ đề Kết nối, sẻ chia và lan tỏa diễn ra tại Hà Nội.
Chương trình được tổ chức nhân kỷ niệm Ngày Chữ thập đỏ, Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế mùng 8 tháng 5.
Và kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch danh dự đầu tiên của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tại chương trình, ông Nguyễn Sĩ Trường, Ủy viên Thường vụ Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội đã kêu gọi các cấp hội chữ thập đỏ trong toàn thành phố.
Các đơn vị, chi hội trực thuộc tập trung huy động mọi nguồn lực, nhân lực, trợ giúp hiệu quả những mảnh đời khó khăn.
Sự phối hợp từ các cơ sở ban ngành, đoàn thể thành phố, sự chung tay từ các cơ quan, doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm mang đến những niềm tin, niềm vui, sự khởi đầu mới cho những hoàn cảnh khó khăn đang cần sự trợ giúp từ cộng đồng.
Các hoạt động nhân đạo trên địa bàn thành phố sẽ diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày 31 tháng 5.
Với các hoạt động cứu trợ, trợ giúp, giúp đỡ những người nghèo, những người có hoàn cảnh khó khăn.
Rồi các hoạt động về hiến máu tình nguyện, đăng ký hiến tặng mô tạng nhân đạo.
Và dự kiến là trong cái tháng nhân đạo này, chúng tôi sẽ tổ chức khảo sát các cái địa chỉ khó khăn trên địa bàn thành phố.
Để lập danh sách theo dõi các địa chỉ, từ đó vận động các nhà hảo tâm, các cơ quan doanh nghiệp.
Để giúp đỡ cho những người nghèo, những người có hoàn cảnh khó khăn.
Và dự kiến là từ 7 đến 10.000 địa chỉ sẽ được giúp đỡ trong cái dịp tháng nhân đạo này.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa như phát động tháng nhân đạo 2019, hỗ trợ xây cầu, hỗ trợ mổ tim.
Trao tặng nhà chữ thập đỏ, xe lăn, xe đạp, thẻ bảo hiểm y tế cho các gia đình, các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Chương trình bước đầu đã nhận được sự ủng hộ tích cực từ phía người dân và các cơ quan, đơn vị, tổ chức.
Để trợ giúp cho nhiều hoàn cảnh khó khăn.
Tôi rất là cảm động khi mà tôi đã nhận được các nhà hảo tâm để tài trợ cho cháu tôi được mổ tim.
Thì tôi rất là cảm ơn.
Chúng tôi cũng mong muốn là những người có điều kiện.
Như những nhà hảo tâm, những doanh nghiệp và những cán bộ nhân dân trên địa bàn.
Cùng chung tay chung sức để hưởng ứng giúp đỡ những người khó khăn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Một cây làm chẳng nên non, nhiều cây chụm lại thành hòn núi cao.
Tôi luôn luôn nghĩ rằng là nếu mà tất cả mọi người cùng có một trái tim nhân đạo.
Và cùng hướng tới một trái tim nhân ái thì xã hội rất nhiều người nghèo sẽ được giúp đỡ.
Năm 2019 tiếp tục là năm thứ hai.
Thực hiện chủ trương của Ban Bí thư Trung ương Đảng về việc chọn tháng 5 là tháng nhân đạo.
Đây được coi là tháng cao điểm toàn dân làm nhân đạo.
Đẩy mạnh công tác vận động nguồn lực hỗ trợ các địa chỉ khó khăn vươn lên hòa nhập cuộc sống.
Và trên thực tế, các hoạt động trợ giúp thiết thực đã thể hiện được vai trò chủ động.
Nòng cốt, cầu nối của Hội Chữ thập đỏ để công tác nhân đạo ngày càng lan tỏa.
Phát triển mạnh mẽ, đồng thời góp phần giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, xây dựng cộng đồng gắn kết, tương thân tương ái.
Tiếp nối sự kiện đám cưới tập thể lần thứ nhất vào năm 2018.
Cặp đôi người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn sẽ được tổ chức đám cưới tập thể mang tên.
Giấc mơ có thật lần thứ hai tại Hà Nội vào ngày 28 tháng 6 tới đây.
Nhân kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam.
Đây là một hoạt động nhân đạo đầy ý nghĩa đối với những người khuyết tật trên cả nước.
Nhằm chăm lo cho người yếu thế trong cộng đồng.
Cơ sở thành công của đám cưới tập thể cho người khuyết tật lần thứ nhất năm 2018.
Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Phụ nữ Hà Nội dự kiến phối hợp cùng các đơn vị đồng hành.
Tổ chức chương trình đám cưới tập thể cho các cặp đôi khuyết tật.
Người nghèo, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn với chủ đề Giấc mơ có thật lần thứ hai tại Hà Nội.
Theo đó, các cặp đôi là người khuyết tật hoặc một trong hai người là vợ.
Hoặc chồng là người khuyết tật, kể cả đã có con, chưa đăng ký kết hôn.
Hoặc đã đăng ký kết hôn nhưng chưa có điều kiện tổ chức đám cưới.
Hiện đang sinh sống và cư trú trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có độ tuổi không quá 55 đều có thể đăng ký tham gia vào sự kiện đặc biệt này.
Lễ cưới là hoạt động có ý nghĩa thiết thực và nhân văn.
Nhằm giúp thắp sáng và lan tỏa tình yêu thương, chung thủy trong mỗi gia đình.
Góp phần xây dựng cộng đồng tốt đẹp hơn.
Đồng thời giúp những người yếu thế có động lực vun đắp hạnh phúc của mình.
Bộ.
Tài chính vừa công bố lấy ý kiến dự thảo hồ sơ.
Đề nghị xây dựng luật bảo hiểm sửa đổi với mục tiêu đổi mới cung cấp dịch vụ.
Phương thức kinh doanh và phương thức quản lý nhà nước.
Theo Bộ Tài chính, để đổi mới mô hình tăng trưởng thông qua đổi mới cung cấp dịch vụ.
Phương thức kinh doanh và phương thức quản lý nhà nước.
Cần tập trung các nguồn lực để sửa đổi, hoàn thiện luật kinh doanh bảo hiểm.
Một cách đồng bộ, toàn diện, có lộ trình, bảo đảm tính khả thi, công khai minh bạch.
Tăng tính chủ động và chịu trách nhiệm của doanh nghiệp bảo hiểm.
Đặc biệt, phải coi trọng chất lượng và sự an toàn của thị trường.
Tiếp thu có chọn lọc kinh nghiệm quốc tế.
Để hình thành một hệ thống thị trường bảo hiểm đồng bộ và thống nhất.
Trong tổng thể thị trường tài chính của đất nước.
Từ ngày 6 tháng 5, Cục Thuế Hà Nội sẽ chuyển sang sử dụng dịch vụ thuế điện tử.
Tax thay thế cho ứng dụng khai thuế điện tử và nộp thuế điện tử.
Cục Thuế Hà Nội yêu cầu các tri cục thuế trực thuộc đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến rộng rãi để người nộp thuế biết và sử dụng hệ thống e-tax.
Thay thế ứng dụng hiện hành là khai thuế qua mạng và nộp thuế điện tử.
Từ ngày 6 tháng 5.
Phòng Công nghệ Thông tin thuộc Cục Thuế Hà Nội phối hợp với Cục Công nghệ Thông tin.
Của Tổng cục Thuế thực hiện chuyển đổi dữ liệu từ ứng dụng IHTKK nộp thuế điện tử.
Lên hệ thống eTax, đồng thời hướng dẫn các đơn vị thực hiện cài đặt.
Cấu hình ứng dụng trong quá trình triển khai.
Chuyển sang một thông tin về thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Ngày bảy tháng 5, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén nên từ ngày bảy tháng 5.
Đến hết đêm ngày tám tháng 5, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa.
Mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Gió đông cấp 2, cấp 3, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Độ ẩm từ 65 đến 99.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có rông.
Gió đông cấp 2, cấp 3. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Độ ẩm 65 đến 97.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa, mưa vừa.
có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông. Phía.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào và rông rải rác, đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thời gian gần đây, tình trạng họp chợ trên đại lộ Thăng Long hướng Hà Nội đi các huyện ngoại thành xuất hiện ngày càng phổ biến.
Việc tụ tập bán hàng trái quy định không chỉ gây mất an ninh trật tự, vệ sinh môi trường.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo quan sát thực tế của phóng viên, trên nhánh đường gom đại lộ Thăng Long đi qua địa bàn các phường Đại Mỗ, Tây Mỗ.
Cứ cách vài chục mét lại xuất hiện vài ba chiếc xe bán tải, xe máy, xe đạp dừng đỗ trái quy định.
Đi kèm với những chiếc xe này là đủ các mặt hàng như hoa quả, giày dép, mũ bảo hiểm, kính mắt.
Khi được hỏi vì sao các tiểu thương và người mua hàng không vào các khu chợ tập trung để mua bán trao đổi hàng hóa.
Thì ai cũng có lý do riêng của mình.
Để mà đi vào chợ mua.
Nó rất mất nhiều thời gian mà nó không tiện đường.
Mình cũng trên đường về thôi thì cũng gặp ở đây thì cũng mua thôi.
Bây giờ để vào chợ tìm một cái gian hàng hoặc là một cái sản phẩm mà mình đang cần ấy.
Nó không tiện, nó mất thời gian hơn để đi dọc đường này.
Đi qua thì tiện thấy thì mua thôi.
Cái nữa là giá thường nó rẻ hơn so với trong siêu thị.
Thường thấy mặt hàng nào ở đây có thì mua luôn thôi.
Điều nguy hiểm nhất ở đây là tuyến đường này thẳng tăm tắp.
Luôn rất đông lưu lượng xe các loại chạy với vận tốc lớn khi qua đây.
Do vậy nguy cơ tai nạn giao thông là rất cao.
Và giải pháp được nhiều chuyên gia giao thông hướng đến đó là lắp đặt camera giám sát dọc tuyến đường này.
Đây được xem là biện pháp hữu hiệu trong vấn đề quản lý trật tự đô thị hiện nay.
Vì khi lái xe người ta chạy tốc độ cao.
Đôi khi người ta cũng có hơ đếnh, người ta chỉ quan sát cái phần lòng đường là chính thôi.
Mà có những cái vật nhỏ mà xuất hiện bất thật.
Mà khi người ta đang hơ đễnh, người ta không để ý thì rất dễ gây tai nạn.
Đấy, gọi như khu rừng xanh.
Thế còn đối với cái trường hợp mà những người mà buôn bán ở trên vỉa hè.
Cái đấy chúng ta nên tránh bởi vì chúng ta phải có một cái hành lang an toàn.
Để chẳng may người lái xe không may có thể là lái nó chệch tay một chút thì có thể là xe nó choài lên cái vỉa hè.
Và như vậy thì cũng không gây được chết người.
Thì tôi nghĩ rằng là cái này chúng ta cần phải tuyên truyền giáo dục.
Và thường xuyên nhắc nhở, thường xuyên kiểm tra.
Chúng ta dùng có mấy camera, chúng ta ngồi nhà ta bấm cái máy tính lên.
Chúng ta có thể biết được là trên cái đoạn đó km bao nhiêu đang có những ai là buôn bán, ai đang làm cái gì.
Thì chúng ta có thể nhắc nhở.
Để bảo đảm an toàn giao thông, vệ sinh môi trường trên đường đại lộ Thăng Long.
Đề nghị chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan sớm phối hợp giải quyết chấm dứt tình trạng trên.
Trong phần tin quốc tế, toàn bộ nghi phạm trong vụ đánh bom ở Sri Lanka đã bị bắt giữ hoặc bị chết.
Venezuela cáo buộc CIA đứng sau âm mưu đảo chính.
Tất cả những kẻ tình nghi, âm mưu hay liên quan trực tiếp đến loạt vụ.
Đánh bom nhằm vào dịp lễ phục sinh tại Sri Lanka đều đã bị bắt giữ hoặc bị chết.
Đây là thông báo vừa được cảnh sát nước này đưa ra.
Trong một tuyên bố ngày 7 tháng 5, cảnh sát Sri Lanka cho biết các lực lượng an ninh đã thu giữ các vật liệu chế tạo bom.
Mà các tay súng định sử dụng có liên quan đến loạt vụ tấn công khiến 257 người thiệt mạng và gần 500 người bị thương.
Trong loạt vụ tấn công khủng bố ngày 21 tháng 4, các tay súng đã tiến hành 8 vụ nổ nhằm vào các nhà thờ công giáo.
Và các khách sạn hạng sang.
Đây là loạt vụ bạo lực nghiêm trọng nhất ở Sri Lanka kể từ khi cuộc nội chiến ở nước này kết thúc cách đây một thập niên.
Sau loạt vụ tấn công đẫm máu này, du lịch, một trong những ngành kinh tế mũi nhọn của quốc gia Nam Á, đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Hiện nhiều khách sạn ở Sri Lanka vẫn đang phải đối mặt với tình trạng vắng khách khi lượng phòng có khách đặt chỉ chiếm chưa đầy 10%.
Liên quan đến cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa lên tiếng chỉ trích.
Các cách hành xử của Trung Quốc trong hoạt động thương mại, đồng thời tuyên bố sẽ bảo vệ lợi ích kinh tế của Washington.
Tuyên bố được đưa ra chỉ một ngày sau khi các nhà lãnh đạo của Mỹ đe dọa sẽ tiếp tục tăng thuế đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trong bài đăng trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng Mỹ đã thiệt hại hàng trăm tỷ đô la Mỹ mỗi năm về vấn đề thương mại.
Và riêng đối với Trung Quốc, con số này là khoảng 500 tỷ đô la Mỹ.
Ông chủ Nhà Trắng cũng khẳng định sẽ không để thực trạng này tiếp diễn.
Tuyên bố trên được đưa ra trước thềm vòng đàm phán mới về thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc, dự kiến diễn ra trong tuần này.
Trong một tuyên bố ngày 5 tháng 5, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng tiến trình đàm phán giữa hai bên đang diễn ra một cách chậm chạp.
Đồng thời thông báo sẽ sớm áp mức thuế 25% đối với số hàng hóa trị giá hơn 500 tỷ đô la Mỹ của Trung Quốc.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và người đồng cấp Mỹ Mike Pompeo vừa có cuộc gặp bên lề cuộc họp Hội đồng Bắc Cực diễn ra tại Phần Lan.
Tại cuộc gặp, hai bên đã thảo luận các vấn đề trong quan hệ song phương và quốc tế hiện nay.
Theo hãng tin TASS của Nga, cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Nga và Mỹ diễn ra trong thời gian ngắn nhưng đề cập tới hàng loạt vấn đề như tình hình Venezuela, Syria hay Ukraine.
Trong cuộc họp báo sau đó, Ngoại trưởng Nga cho biết ông đã nhấn mạnh với người đồng cấp Mỹ.
Về chính sách thực tế, chứ không chỉ là những phát biểu công khai.
Theo ông, Mỹ hiểu rằng giải pháp quân sự cho vấn đề Venezuela là không thể và có thể gây hậu quả thảm khốc.
Đáng chú ý, Ngoại trưởng Nga Lavrov không loại trừ khả năng Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể gặp Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về phần mình, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đánh giá cao cuộc gặp với người đồng cấp Nga, đồng thời cho biết hai bên đã thảo luận nhiều vấn đề.
Theo ông, mặc dù Nga và Mỹ có những lợi ích khác nhau, song hai bên hiện mong muốn cải thiện quan hệ, nhất là trong các lĩnh vực mà lợi ích của hai bên tương đồng.
Liên quan tới những diễn biến mới đây tại Venezuela, nước này vừa lên tiếng cáo buộc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA đứng sau những âm mưu lật đổ Tổng thống Nicolas Maduro, đồng thời khẳng định Venezuela sẵn sàng đương đầu với bất cứ động thái nào từ Washington.
Phát biểu trong khuôn khổ chuyến thăm Nga, Ngoại trưởng Venezuela Jorge Arreaza cho biết CIA và phe đối lập đã lập ra một kế hoạch toàn diện nhằm lật đổ chính quyền của Tổng thống Maduro nhằm chiếm lấy nguồn tài nguyên dồi dào của Venezuela.
Ông Arreaza cũng nhấn mạnh ưu tiên hàng đầu của Venezuela hiện nay là ngoại giao, đối thoại và hòa bình, đồng thời kêu gọi Mỹ và phe đối lập ngồi vào bàn đàm phán.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Venezuela khẳng định nếu Mỹ lựa chọn giải pháp quân sự thì toàn bộ người dân và quân đội Venezuela sẽ chiến đấu.

Của Mỹ. Hôm qua, một máy bay hạng nhẹ chở theo 13 người đã rơi xuống bang Coahuila ở miền Bắc Mexico.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã phát hiện khu vực của máy bay gặp nạn, nhưng cho biết không có dấu hiệu nào cho thấy là có người còn sống sót.
Giới chức bang Coahuila thông báo chiếc máy bay hạng nhẹ gặp nạn.
Là loại Bombardier Challenger 601 bị rơi khi đang trên hành trình từ Las Vegas của Mỹ đến thành phố Monterrey thuộc bang Nuevo Leon của Mexico.
Chiếc máy bay này cất cánh tại sân bay McCarran de Las Vegas vào lúc 22 giờ ngày 5 tháng 5 theo giờ địa phương và đã biến mất khỏi màn hình radar khi bay qua khu vực Sierra Mojada của bang Coahuila.
Theo danh sách hành khách được công bố trên các phương tiện truyền thông Mexico, các nạn nhân ở độ tuổi từ 19 đến 57, hiện quốc tịch của các nạn nhân vẫn chưa được xác định.
Song tên họ của ba thành viên phi hành đoàn và 10 hành khách được công bố đều cho thấy họ là người gốc Tây Ban Nha.
Các lực lượng cứu hộ và an ninh đã có mặt tại hiện trường và tiến hành điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.